Các cơ quan kiểm tra an toàn thực phẩm, kiểm tra chất lượng, tiêu chuẩn hàng hóa. Việc kiểm tra hàng hóa nhập khẩu được các cơ quan này thực hiện trên mẫu hàng từ cửa khẩu gửi về phòng thí nghiệm trong nội địa hoặc được thực hiện tại các kho bảo quản hàng hóa của doanh nghiệp đối với lô hàng được đưa về bảo quản, dẫn đến kéo dài thời gian thông quan hàng hóa.
Cái việc kiểm nghiệm hàng hóa tại cửa khẩu cũng còn khó khăn, bất cập, một số cơ quan là cũng chưa được trang bị đầy đủ các cái thiết bị cần thiết để kiểm tra nhà nước về cái chuyên ngành do mình quản lý.
Vì vậy cho nên cũng gây khó khăn cho các doanh nghiệp trong cái việc mà nhập khẩu là phải lấy mẫu, rồi là thời gian đi kiểm định, rồi là trả kết quả.
Về tận Hà Nội thì rất là lâu và xa, và như vậy là cũng giảm thiểu cái thời gian.
Thông quan hàng hóa và gây chi phí cho các doanh nghiệp.
Thực tế cho thấy, nhiều cơ quan kiểm tra chuyên ngành vẫn thực hiện kiểm tra chuyên ngành bằng phương thức thủ công là chủ yếu.
Chưa áp dụng rộng rãi phương pháp quản lý rủi ro trong kiểm tra.
Bên cạnh đó, văn bản quy phạm pháp luật về kiểm tra chuyên ngành lại ban hành quá nhiều, phạm vi rộng.
Nhiều mặt hàng chưa có mã số hồ sơ, chưa có đầy đủ tiêu chuẩn, quy chuẩn theo các văn bản quy định của bộ ngành.
Nên việc kiểm tra chuyên ngành không thể tiến hành theo đúng thời gian quy định. Những cái mặt hàng mà thuộc đối tượng kiểm tra chuyên ngành nếu như có đại diện ở đó thì rất thuận lợi.

Cần lấy mẫu thì có thể mời cơ quan kiểm tra chuyên ngành ra để cùng phối hợp lấy mẫu, nó tăng cường cái việc quản lý. Thế nhưng cũng có không ít một số mặt hàng thuộc đối tượng kiểm tra chuyên ngành của doanh nghiệp, nhưng khi hỏi đến thì lại không có.
Cho nên cái khó ở đây cái là chúng ta cũng không thể mong muốn rằng là tất cả các cái đơn vị kiểm tra chuyên ngành có mặt ở đây được.
Kiểu đó sẽ không thực tế.
Do vậy là trong cái kiến nghị của chúng tôi, chúng tôi cũng kiến nghị các cái bộ quản lý chuyên ngành.
Phải rà soát lại xem những cái danh mục mặt hàng nào cần phải kiểm tra chuyên ngành.
Và những cái lĩnh vực liên quan đến kiểm tra chất lượng thì nên để cho kiểm tra sau khi thông quan.
Và có sự phối hợp.
Theo dõi, kiểm tra, kiểm soát.
Những trường hợp mà hàng hóa không đạt yêu cầu nhưng vẫn đưa vào sử dụng lưu thông.
Thì sẽ có cái giải pháp để xử lý làm sao ngăn chặn những cái việc đấy.
Chứ chúng ta cũng không thể kiểm tra một cách đồng thời ngay tại cửa khẩu được.
Nó sẽ gây ra ách tắc lên hàng hóa.
Chi phí mà doanh nghiệp phải bỏ ra cho các cơ quan kiểm tra chuyên ngành là rất lớn.
Và đang trở thành gánh nặng cho doanh nghiệp.
Nhưng lớn hơn rất nhiều lần là chi phí cơ hội mà doanh nghiệp phải chịu.
Vì thời gian thông quan bị kéo dài.
Doanh nghiệp sẽ không thể đưa hàng hóa vào sản xuất, kinh doanh kịp thời.
Mục tiêu của nghị quyết 19 là đến năm 2025.
Môi trường kinh doanh phải đạt mức trung bình của nhóm các nước ASEAN 4.
Trên một số chỉ tiêu và đến năm hai nghìn.
Môi trường kinh doanh và năng lực cạnh tranh đạt mức trung bình của các nước ASEAN 3.
Trên một số chỉ tiêu thông lệ quốc tế.
Bây giờ 2 triệu mấy 10. Mới đây, tại hội nghị cải cách thủ tục hành chính.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu.
Cần phải cải cách thủ tục hành chính ngay và cải cách một cách mạnh mẽ, đồng bộ.
Phải cải cách mạnh mẽ, đồng bộ.
Phải tạo môi trường đầu tư kinh doanh trong nhóm đầu ASEAN.
Tháo bỏ mọi rào cản để phát triển sản xuất kinh doanh.
Rồi cái mục tiêu phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Phải đặt ra thường xuyên hơn trong mọi cơ quan công quyền.
Đã 5 tháng.
Kể từ khi Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ký ban hành nghị quyết 19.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
Định hướng đến năm 2000.
Trong đó có nội dung tháo gỡ khó khăn kiểm tra chuyên ngành cho doanh nghiệp.
Đến nay, các doanh nghiệp vẫn gặp nhiều khó khăn.
Bởi có quá nhiều thông tư từ phía các bộ ngành.
Các doanh nghiệp cho rằng những chỉ đạo, định hướng từ phía chính phủ.
Đã phản ánh đúng cái doanh nghiệp cần, đúng thứ doanh nghiệp muốn.
Vấn đề đặt ra hiện nay là trách nhiệm thực thi của các bộ ngành trong bối cảnh.
Chính phủ đang quyết liệt tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp như thế nào?
Để doanh nghiệp không rơi vào tình cảnh như hiện nay.